Nhân dịp kỷ niệm 60 năm chiến thắng Tua 2, chiều nay đoàn công tác của Bộ Quốc phòng.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Tỉnh ủy Tây Ninh đã tới dâng hương tại khu di tích lịch sử Chiến thắng Tua Hai.
Sau phút mặc niệm tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, đoàn đại biểu của Đảng, Nhà nước, các bộ ngành địa phương.
Đã tới dâng hương trong tiếng nhạc trầm hùng Hồn Tử Sĩ, cùng nhau ôn lại truyền thống lịch sử vẻ vang của chiến thắng Tua 2.
Đây là chiến thắng đánh dấu một bước phát triển mới về trình độ tổ chức.
Chỉ huy hiệp đồng tác chiến của lực lượng vũ trang miền Nam.
Cùng ngày, đoàn công tác cũng đã đến thăm hỏi, tặng quà cho các gia đình thương binh liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.